Thưa quý vị, Nghị định 67, một trong những chính sách toàn diện nhất về phát triển thủy sản từ trước đến nay.
Giúp ngư dân thực hiện giấc mơ đóng tàu to, hiện đại để vươn khơi bám biển dài ngày.
Tuy nhiên, việc sai phạm của hai đơn vị đóng tàu là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương khiến 20 con tàu thép vừa đưa vào sử dụng đã hỏng.
Gây ra rất nhiều khó khăn cho ngư dân.
Cùng với đó là việc chậm sửa chữa tàu hỏng của hai công ty này tại các tỉnh miền Trung đang gây bức xúc cho ngư dân.
Sau 7 tháng kể từ khi phát hiện các sai phạm trong đóng tàu vỏ.
Sắt theo Nghị định 67 khiến 20 con tàu vừa mới đưa vào sử dụng đã bị hỏng.
Hiện nay nhiều con tàu bị hỏng vẫn chưa được khắc phục.
Dù trước đó trong hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện Nghị định 67 của Chính phủ.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã yêu cầu phải hoàn tất việc sửa chữa vào cuối tháng 8. Sớm khắc phục.
Khi chất lượng thép không đảm bảo thì việc phun sơn lại không phải là giải pháp tối ưu.
Vì vậy, nỗi băn khoăn của ngư dân về sự an toàn của bốn con tàu này trong những chuyến biển tới vẫn luôn hiện hữu.
Khi mà ngoài khơi kia, thiên tai và những rủi ro khác vẫn luôn rình rập sinh mệnh của bà con ngư dân.
Bên cạnh đó, đối với 4 con tàu thép không đạt chuẩn MACA do công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương đóng.
Thì dù có hoàn thành việc sửa chữa vẫn còn nhiều vấn đề phát sinh.
Bởi lẽ ngoài vỏ tàu không đạt chất lượng thì nhiều chi tiết trên tàu đã bị hoán đổi.
Do đó, thời gian tới, các chủ tàu phối hợp với ngân hàng sẽ tiến hành thẩm định lại toàn bộ các con tàu.
Như vậy, theo ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định và cam kết của hai công ty đóng tàu là phải hoàn thành trước ngày 30 tháng 10 năm 2015.
Tuy nhiên, cho đến nay mới chỉ có 50% số lượng tàu đã hoàn thiện việc khắc phục sửa chữa.
Bị chậm trễ gần một tháng.
Cũng đã cố gắng là thúc đẩy cái việc mà sửa chữa.
Nhưng mà đến giờ này thì phải nói rằng là cái tiến độ nó chưa đúng theo cái đảm bảo theo cái Thủ tướng Chính phủ.
Nhưng mà đối với Sở Nông nghiệp thì cũng đã giám sát cũng như là đôn đốc các cái cơ sở đóng tàu làm sao đẩy mạnh, đẩy nhanh cái tiến độ thực hiện.
Theo kế hoạch, thời gian tới, tỉnh Bình Định sẽ phối hợp với các cơ quan đăng kiểm trung ương.
Tiếp tục theo dõi, giám sát việc khắc phục sửa chữa các tàu bị hỏng.
Phối hợp với các cơ quan liên quan, đồng thời yêu cầu hai công ty đóng tàu đền bù thiệt hại cho các chủ tàu.
Để chi trả kinh phí cho ngân hàng trong thời gian tàu nằm bờ.
Hiện nay các địa phương có tàu thép đóng theo Nghị định 67 bị hỏng đã làm việc với các chủ tàu, thống kê thiệt hại.
Trên cơ sở đó, các ngành chức năng của tỉnh Bình Định sẽ làm việc với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương để giải quyết đền bù thiệt hại cho ngư dân trong thời gian tàu nằm bờ sửa chữa.
Thời gian qua, tỉnh Bình Định có 19 tàu thép đóng mới theo Nghị định 67 bị hư hỏng phải sửa chữa.
Trong đó có 5 tàu do công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương, tỉnh Nam Định đóng.
Và 14 con tàu do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu đóng.
Tàu nằm bờ đã gây ra nhiều thiệt hại cho ngư dân, nhiều ngư dân lâm vào cảnh nợ nần.
Chứ bây giờ con tàu nó sắt thép là không đúng rồi, bây giờ giám định, kiểm tra, giờ có chuyên gia ra là cho sơn.
Thì dân sơn giờ đậu nữa thì làm biển mà không có tàu đi thì lại lấy nuôi sống gia đình.
Bây giờ thì trước mắt khắc phục được cái đâu hay tới đó thôi chứ giờ biết sao.
Để tháo gỡ khó khăn cho ngư dân, vừa qua Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định.
Đã tổ chức buổi làm việc giữa 19 ngư dân trong tỉnh có tàu vỏ thép.
Đóng theo nghị định.
Bị hư hỏng. Với các công ty đóng tàu thép.
Bàn về phương án bồi thường thiệt hại trong thời gian tàu thép nằm bờ để sửa chữa.
Qua tổng hợp của các địa phương, các chủ tàu vỏ thép có tàu bị hư hỏng yêu cầu hai đơn vị đóng tàu.
Bồi thường tổng cộng là hơn 36,9 tỷ đồng cho các khoản chi phí như.
Chi phí khắc phục, sửa chữa sau khi nhận tàu, lỗ tổn phí thuê thuyền viên do tàu hư hỏng, khai thác không hiệu quả.
Thuê tàu lai dắt do bị hư hỏng trên biển, tổn thất lợi nhuận do tàu nằm bờ, nợ gốc và lãi của ngân hàng.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh tỉnh Bình Định, trong 19 tàu bị hư hỏng nói trên.
Có 17 chủ tàu nợ quá hạn ngân hàng với số tiền là 17,8 tỷ đồng, gồm nợ gốc là hơn 8 tỷ đồng và tiền lãi là hơn 9,8 tỷ đồng.
Tại buổi làm việc, một số chủ tàu cho rằng mức bồi thường thiệt hại như thống kê là còn thấp hơn.
So với thực tế tổn thất của họ.
Đối với hai công ty đóng tàu. Trong khi công ty trách nhiệm hữu hạn Nam Triệu cho rằng những đề nghị hỗ trợ thiệt hại của ngư dân là chính đáng.
Thì công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương tuyên bố là không bồi thường thiệt hại và hỗ trợ cho ngư dân trong thời gian tàu nằm bờ.
Trước tình hình trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định yêu cầu hai công ty đóng tàu có văn bản chính thức.
Gửi cho sở chậm nhất vào ngày 15 tháng 12 tới về việc thống nhất bồi thường hay không bồi thường.
Sau đó hai bên sẽ tiếp tục tổ chức gặp mặt, trao đổi để đi đến kết quả cuối cùng.
Nếu sau 3 lần gặp mặt mà không đạt được sự thỏa thuận thì ngư dân có thể kiện ra tòa.
Ông Phạm Trọng Hổ, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định cũng đề nghị chính quyền các địa phương.
Các ngành chức năng liên quan làm việc xác định cụ thể những khoản thiệt hại của ngư dân trong thời gian tàu nằm bờ bằng văn bản chính thức.
Cùng với đó là tiếp tục có giải pháp hỗ trợ về đời sống, kiến nghị với chính phủ.
Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam xem xét gia hạn, khoanh nợ hoặc miễn giảm lãi suất cho vay.
Cho các chủ tàu có tàu bị hư hỏng trong thời gian nằm bờ.
Xin chào ông.
Thưa ông, một trong những vấn đề mà dư luận cũng như là ngư dân đặc biệt quan tâm hiện nay.
Đó là tiến độ sửa chữa khắc phục những con tàu đóng theo Nghị định 67 bị hỏng thời gian qua đang được thực hiện như thế nào?
Thì trong tổng số 925 tàu.
Được đóng mới theo Nghị định 67 thì chúng ta là hiện nay là có 20 con tàu bị hư hỏng phải khắc phục sửa chữa.
Thì trong 20 con tàu này thì tập trung ở tỉnh Bình Định và hiện nay thì cái tiến độ khắc phục sửa chữa là.
Đối với những cái tàu được đóng mới tại công ty Nam Triệu thì đa số là hỏng máy và phải thay máy.
Hiện nay thì trong số 15 con do công ty 5 triệu đóng.
Thì hiện nay là 9 con đã hoàn thành và đi vào hoạt động sản xuất bình thường.
Thì hiện nay là còn 6 con thì đang tiếp tục sửa chữa thay máy, thì tập trung ở xí nghiệp đóng tàu Cam Ranh.
Và hiện nay thì trong cái 6 con này thì dự kiến là khoảng độ 20 tháng 12 thì sẽ hoàn tất và đi vào hoạt động.
Còn lại 5 tàu bị hỏng do công ty Đại Nguyên Dương đóng.
Thì hiện nay là những con tàu này thì đã sửa chữa được một tàu.
Hiện nay còn 4 tàu thì đang là sửa chữa tiếp tục ở Tam Quan.
Bốn tàu này thì dự kiến là khoảng độ mùng 5, mùng 7 tháng 12 này thì sẽ xong và đi vào hoạt động.
Rõ ràng theo kế hoạch thì việc sửa chữa khắc phục tàu thép hỏng đang bị chậm tiến độ.
Vậy việc đền bù cho ngư dân trong cái thời gian mà tàu nằm bờ đang được thực hiện như thế nào?
Đối với những cái thiệt hại của ngư dân mà do hỏng hóc tàu không đi sản xuất được.
Rồi nó có những cái chi phí phát sinh.
Rồi các cái chi phí mà để mà khắc phục sửa chữa nữa thì tất cả những vấn đề này.
Thì các cái công ty mà đóng tàu như Đại Nguyên Dương, Nam Triệu.
Thì phải chịu trách nhiệm mà bồi thường cho người dân.
Tuy nhiên thì cái việc mà tính toán cái việc bồi thường này.
Nó cũng cần có cái tính toán nó cặn kẽ và nó cũng phải đúng.
Chứ còn nếu mà chúng ta lại cũng không có cái tính toán nó cụ thể mà nó đúng.
Thì là cũng khó cho cả hai bên.
Thì việc này thì là do.
Bên công ty đóng tàu và các ông chủ tàu đấy thì thỏa thuận với nhau.
Cơ quan nhà nước là trọng tài đứng ra là phân và yêu cầu hai bên.
Là phải thực hiện đúng những cái gì mà đã bị thiệt hại đối với ngư dân.
Vậy nguyên nhân sửa chữa khắc phục tàu bị chậm so với tiến độ là vì sao?
Và với góc độ cơ quan quản lý nhà nước thì ngành có cái giải pháp như thế nào?
Để việc sửa chữa khắc phục tàu theo Nghị định 67 được đảm bảo theo đúng kế hoạch.
Để ngư dân sớm ra khơi bám biển để có thu nhập cũng như bảo vệ chủ quyền của đất nước.
Nguyên nhân để mà gây ra cái chậm tiến độ trong cái quá trình khắc phục sửa chữa các cái tàu này.
Thì thực sự ra là trong cái thời gian vừa rồi thì chúng ta cũng có mất một cái khoảng thời gian.
Để giám định, để mà gọi là đưa ra các cái phương án mà sửa chữa khắc phục thế nào nó tốt nhất.
Thì cũng đã mất một cái khoảng thời gian.
Rồi là như vậy là các cái tính toán để mà đưa vào đâu sửa chữa, đi ra ngoài xí nghiệp của họ.
Phía Bắc này hay là ở phía Nam cũng là một cái vấn đề bản tính.
Sau đó thì là các cái nhất là cái phương án về kỹ thuật khắc phục như thế nào.
Và cái nguyên nhân nữa thì đúng là khách quan.
Thì cái thời gian vừa rồi thì là ở trong miền Trung thì mưa rất nhiều.
Thì nó là ảnh hưởng rất lớn đến cái tiến độ sửa chữa của các cái tàu này.
Rồi là như vậy là cái điều kiện vật chất của các cái đà ở Tam Quan rồi là Cam Ranh.
Thì là nó cũng chưa đầy đủ để mà ta sửa chữa cho ngon lành được.
Chính vì những cái nguyên nhân đấy làm cho cái tiến độ.

Giải quyết việc này thì các cơ quan quản lý nhà nước từ trung ương.
Cho đến các cơ quan quản lý nhà nước ở địa phương.
Thì rất là tích cực và quyết liệt.
Thì tổ chức các cuộc họp rồi bàn bạc, rồi thuê chuyên gia tư vấn.
Rồi đôn đốc các bên, rồi có những cái bắt làm những các cái cam kết.
Rồi các cái hợp đồng như thế nào là để tiến độ là nhanh nhất.
Và hiện nay thì cũng đang là chủ trì đưa cử đội.
Đăng kiểm cử đội cán bộ kỹ thuật áp sát và như vậy là giám sát tỉ.
Từng cái bước công đoạn sửa chữa.
Tất cả những cái việc ấy thì cơ quan quản lý nhà nước đã làm quyết liệt.
Và làm rất là cụ thể từng bước để cố gắng là đưa cái con tàu.
Và khắc phục trong thời gian nhanh nhất để đưa vào sản xuất.
Vâng, xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình.
Nông nghiệp chuyển động của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Mong ước của ngư dân.

Sắt công suất lớn chắc chắn để vươn khơi xa bám biển dài ngày.
Là yêu cầu chính đáng.
Vì vậy rất cần sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Để đẩy nhanh tiến độ sửa chữa các con tàu thép hỏng.
Cùng với đó là cũng cần có chế tài xử lý nghiêm.
Các sai phạm của công ty đóng tàu.
Ngoài khắc phục sửa chữa tàu hỏng.
Phải bồi thường thiệt hại cho ngư dân trong thời gian tàu nằm bờ.
Để giảm bớt khó khăn cho ngư dân.
Đến đây, chương trình Nông nghiệp chuyển động xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình.
Theo địa chỉ chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội, email nongnghiepchuyenđong.thnd@gmail.com.